Thống kê của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi cho biết, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra 27 vụ cháy rừng.
Thiệt hại 87 hectare rừng, tập trung chủ yếu tại các huyện Bình Sơn, Mộ Đức, Đức Phổ.
Cháy rừng đã làm hai người chết. Vụ cháy rừng mới nhất xảy ra vào trưa ngày 30 tháng 6 và kéo dài đến trưa ngày 1 tháng 7.
Tại khu rừng giáp danh giữa hai xã Phổ Cường và Phổ Khánh, huyện Đức Phổ, đã thiêu rụi hơn 25 hectare rừng tự nhiên và rừng trồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng cho biết do người dân có tập quán sau khi khai thác sẽ đốt thực bì và không có phương án phòng hộ.
nên lửa lan ra các rừng khác. Với thời tiết nắng nóng như hiện nay, nguy cơ cháy rừng vẫn đang ở mức cao.
Ubnd tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo các sở ngành địa phương có rừng phải triển khai cấp bách các biện pháp phòng chống cháy rừng.